Vậy thì ở trẻ nhỏ chúng ta sẽ hay gặp phải cụ thể những cái bệnh về đường hô hấp nào, thưa Phó Giáo sư Nguyễn Thị Diệu Thúy?
Vâng ạ, như tôi đã trình bày thì tất cả các cái bệnh lý thì bao giờ nó khởi đầu hô hấp trên.
Là chúng ta nói như thầy Châu ấy nói, tức là những cái về mũi, về họng.
Ví dụ như viêm mũi này, viêm họng, viêm amidan, viêm tai giữa.
Nói tóm lại là bao giờ cũng khởi đầu virus đường hô hấp trên.
Và đường hô hấp trên thì rõ ràng chúng ta cũng biết là virus đó là nó lởn vởn ở trong không khí.
Cái thứ hai nữa là virus nó có sẵn ở mũi rồi.
chẳng qua nó không hoạt động thôi ạ
Người ta gọi là cơ hội, nghĩa là cái điều kiện thuận lợi.
Ví dụ như tôi suy dinh dưỡng, ví dụ như thời tiết thay đổi đột ngột.
Ví dụ nó quá lạnh đột ngột cái.
Thì nó từ thể không hoạt động thành thể hoạt động.
Nên chúng ta nhiều lúc thấy rất nhanh.
Nó đang bình thường đấy, chỉ ngoắc một cái thay đổi thời tiết là nó phản ứng.
Là bởi vì virus nó có sẵn rồi, nó gọi là cơ hội sẵn rồi.
Và bao giờ nó cũng biểu hiện ở trên.
Ở trên bao giờ nó cũng hay bị.
Nhưng nói thật là nó nhẹ.
Vì sao nó nhẹ? Bởi vì là nó chỉ là cái cửa ngõ thôi.
Xong chúng ta chỉ cần vệ sinh để giữ ấm.
Những cái phản xạ bình thường cơ thể nó chống đỡ lại.
Chúng ta đã ổn.
Đấy là phản xạ bình thường.
Nhưng khổ nỗi trẻ nhỏ thì nó lại khác.
Cái trẻ nhỏ thì như thầy Châu phải nói cái đường thở rất là nhỏ.
Cái thứ hai nữa là.
Người ta có cái hệ thống bảo vệ để cho nó cản trở.
Nó virus vi khuẩn nó đi xuống đường thở hô hấp dưới.
Nó sâu hơn.
Nhưng mà khi mình yếu.
Thì bắt đầu là cái vi khuẩn nó lại mạnh hơn mình.
Nó đi xuống đường hô hấp dưới và nó gây viêm nhiễm.
Tất cả những viêm nhiễm đấy là ngõ ngách.
Rất là sâu, rất là xa ở trong cái đường hô hấp.
Thế thì cái phản xạ cơ thể gì?
Phải ho được, bật được cái tống được cái đờm dãi ra ngoài.
Thì đỡ bị nhiễm trùng.
Thế nhưng một cái đứa trẻ nhỏ 2-3 tháng.
Không thể bảo nó là ho mạnh lên, không thể bảo được.
Không thể chủ động ho được, đôi lúc chúng ta còn.
Chủ động cho bệnh nhân ho càng nhiều càng tốt.
Nhưng cái tâm lý ông bố bà mẹ thì cứ ho là nặng.
Cái là phản xạ rất là tốt.
Và làm sao mà phải bật được cái đờm dại nó ra.
Làm sao được nhiều nước để loãng.
Ẩn được cái đờm ra ngoài.
Cho nên là các bệnh đường hô hấp trên rất là hay gặp.
Nhưng thường nhẹ. Bị hô hấp dưới ví dụ như.
Trẻ nhỏ, viêm tiểu phế quản, viêm phế quản phổi.
Ít gặp hơn.
Nhưng đã gặp lại là nặng.
Như vậy là cái trẻ mà nằm bệnh viện.
Thì chủ yếu là bệnh lý hô hấp dưới, tức là viêm tiểu phế quản.
Hen phế quản, viêm phế quản phổi.
Nhưng mà có thể đến khám.
Thì lại chủ yếu là bệnh đường hô hấp trên.
Viêm mũi, viêm xoang, viêm amidan. Vâng.
Và nhất là những cái dịp mà chuyển mùa thế này.
Đúng không ạ? Lại càng gặp nhiều hơn nữa.